Thưa quý vị khán giả, qua hơn 30 năm đổi mới, cùng với các hoạt động đối ngoại của Đảng, Nhà nước, hoạt động đối ngoại quốc phòng không ngừng được đẩy mạnh và phát triển.
Và đến nay, Việt Nam đã có quan hệ quốc phòng với 80 nước, thiết lập tùy viên quốc phòng Việt Nam tại 32 nước, có 45 nước thiết lập tùy viên quốc phòng hoặc kiêm nhiệm tại Việt Nam.
trong ba mươi năm đổi mới cùng với các hoạt động đối ngoại của đảng nhà nước hoạt động đối ngoại quốc phòng việt nam tại ba mươi hai nước thiết lập tùy viên quốc phòng việt nam tại ba mươi hai nước có bốn mươi năm nước thiết lập tùy viên quốc phòng việt nam tại ba mươi hai nước
Để hiểu rõ hơn về công tác đối ngoại quốc phòng cũng như sự chủ động.
Tích cực mở rộng quan hệ hội nhập, hợp tác quốc tế trên cả bình diện đa phương và song phương của Việt Nam hiện nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với Thiếu tướng, Giáo sư, Tiến sĩ Nguyễn Hồng Quân, nguyên là Phó Viện trưởng Viện Chiến lược Quốc phòng.
Để cùng nghe ông chia sẻ những trải nghiệm trong các hoạt động đối ngoại quốc phòng ở Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. To better understand the foreign defense affairs as well as.
tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện của một người con xa xứ luôn hướng về tổ quốc thông qua tiểu mục chuyện xa xứ
Activities in the Vietnam Story section. Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện của một người con xa xứ luôn hướng về Tổ quốc thông qua tiểu mục Chuyện xa xứ. Following, as usual, will be the Far From Home section that will bring you the story of a Vietnamese expat.
Who is living away from home but always thinks of the motherland. Tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời chia sẻ nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc.
Gửi cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
The postcard and mail section, featuring messages sent by Vietnamese expatriates in foreign countries to their families at home, will wrap up our program today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, please watch some of the outstanding events.
Trong tuần qua, kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 vẫn tiếp tục dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn tới các bộ trưởng với các nhóm vấn đề liên quan tới công tác quản lý đất đai tại các thành phố lớn.
Các địa phương có nhiều khiếu nại tố cáo, tình trạng ô nhiễm môi trường và kiểm soát hoạt động xả thải của các doanh nghiệp.
Các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu tại các vùng địa phương, đặc biệt là đồng bằng sông Cửu Long.
Thực trạng thị trường lao động ở nước ta hiện nay, vấn đề giải quyết việc làm trong nước và đưa lao động Việt Nam ra nước ngoài làm việc theo hợp đồng.
Các giải pháp nâng cao chất lượng dạy nghề, dạy nghề theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp và theo nhu cầu xã hội, công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em, giải pháp khắc phục tình trạng bạo hành và xâm hại trẻ em.
Các bộ trưởng trả lời trực tiếp chất vấn của các đại biểu Quốc hội tại hội trường và các đại biểu tranh luận thì Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Công an Tô Lâm, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã tham gia giải trình, làm rõ thêm những vấn đề liên quan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu một số vấn đề, đề nghị các bộ trưởng tập trung giải quyết, khắc phục và đề nghị các bộ trưởng trả lời bằng văn bản.
Các câu hỏi của đại biểu Quốc hội chưa được trả lời tại hội trường.
Chiều ngày 5 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Canada Hsazan.
Đang thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Đại tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Chủ tịch nước chào mừng Bộ trưởng Sajjan và đoàn đại biểu quốc phòng Canada thăm chính thức Việt Nam trong bối cảnh hai nước đang triển khai cam kết của lãnh đạo cấp cao.
Nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện vừa được thiết lập năm 2017 và hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chủ tịch nước khẳng định chủ trương của Việt Nam là thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện với Canada trong khối ASEAN.
Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Canada, trong khi Canada cũng là nhà đầu tư lớn tại Việt Nam.
Bộ trưởng Quốc phòng Canada báo cáo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang kết quả cuộc hội đàm với Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng nhấn mạnh quan điểm, mong muốn đẩy mạnh hợp tác để đem lại sự ổn định trong khu vực.
Ủng hộ thượng tôn pháp luật, giải quyết các tranh chấp theo quy định của luật pháp quốc tế, đặc biệt trong những vấn đề liên quan đến Biển Đông.